Bệnh tay chân miệng đã gia tăng liên tục trong những ngày gần đây ở khắp các địa phương.
Tuy số ca mắc thấp hơn so với cùng kỳ năm ngoái, nhưng đã xuất hiện những ca biến chứng nặng.
Do trẻ nhập viện muộn, nguy cơ dẫn đến tử vong nếu không được phát hiện sớm và xử lý kịp thời.
Sốt cao ly bì trong nhiều ngày liền, tay chân nổi đầy mụn nước.
Đến khi con bắt đầu mê man, bỏ ăn thì người mẹ này mới đưa cháu đến bệnh viện để thăm khám.
Các bác sĩ kết luận cháu bị tay chân miệng và bắt đầu xuất hiện những biến chứng.
Thì là cháu bị sốt ly bì, bỏ ăn bỏ uống mất 2 ngày liền. Chân tay thì nổi mụn nước trong lòng bàn tay, trong lòng bàn chân và trong miệng thì cũng bị loét đến tận cổ họng rồi ạ. Thời gian gần đây, số lượng bệnh nhi mắc bệnh tay chân miệng đã gia tăng ở nhiều địa phương.
Tuy chưa có ca tử vong trong năm 2020, nhưng một số bệnh nhân đã xuất hiện nhiều biến chứng.
Nếu không điều trị kịp thời thì hậu quả sẽ rất khó lường.
Đợt này thì có vài em vô độ 2B nhóm 1, 2B nhóm 2.
Nó có những cái biến chứng về tim mạch, nó tăng nhịp tim, tăng huyết áp và hoặc là rối loạn tăng nhịp thở.
Bệnh tay chân miệng vẫn là bệnh lành tính, tự khỏi.
Tuy nhiên vẫn phải có sự giám sát và theo dõi của bố mẹ và của nhân viên y tế.
Còn lại 1% thì có thể bệnh nhân có những biến chứng.
Về thần kinh, về tim mạch, viêm cơ tim hoặc là bệnh chứng về thần kinh rất là nguy hiểm.
Và tử vong rất là nhanh trong vòng 30 phút đến 1-2 ngày đầu.
Khi trẻ có những triệu chứng như sốt, da nổi mụn nước, họng rát, bỏ ăn.
Phụ huynh cần đưa ngay đến cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị.
Tránh để lâu ngày gây biến chứng khó chữa.
Giữ gìn vệ sinh sạch sẽ để phòng tránh bệnh tay chân miệng.